Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun đang ở thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kun sang thăm Việt Nam.
Trong bối cảnh quan hệ Việt Hàn đang phát triển rất tốt đẹp và hai nước đang chuẩn bị kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bày tỏ tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội và hai nước Việt Nam Hàn Quốc.
Ngài Chung Sye Kun bày tỏ sự kính trọng sâu sắc và vinh dự được tiếp kiến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cho rằng sự phát triển hết sức mạnh mẽ, lành mạnh và hiệu quả của quan hệ Việt Nam Hàn Quốc trong 25 năm qua là hiếm có trong quan hệ quốc tế.
Là kết quả của tầm nhìn của lãnh đạo và nỗ lực của nhân dân hai nước.
Ngài Chung Sye Kun thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về kết quả hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và hội kiến với các nhà lãnh đạo Việt Nam. Đánh giá cao việc Việt Nam tạo môi trường và điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Cho biết lãnh đạo và người dân Hàn Quốc luôn dành tình cảm ngày càng tốt đẹp đối với Việt Nam.
Khẳng định Hàn Quốc sẽ đẩy mạnh hợp tác, chuyển giao công nghệ để góp phần vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa tại Việt Nam.
Bày tỏ mong muốn và tin tưởng rằng quan hệ Hàn Việt sẽ tiếp tục phát triển tốt đẹp cả về lượng và chất trong thời gian tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh kết quả các cuộc hội đàm, hội kiến của ngài Chủ tịch trong chuyến thăm.
Đánh giá cao sự phát triển tích cực, hiệu quả của quan hệ hợp tác Việt Hàn trên các lĩnh vực trong những năm qua.
Nhất là về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Nhấn mạnh giữa hai nước có nhiều lợi ích tương đồng và sự gần gũi về văn hóa, gắn bó giữa nhân dân.
Có nền tảng xã hội vững chắc và tiềm năng hợp tác rất lớn.
Mong muốn hai bên đẩy mạnh và nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác trên tất cả các kênh chính phủ, quốc hội, chính đảng và các địa phương hai nước.
Nhằm góp phần đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới, vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình và phồn vinh ở khu vực và trên thế giới.